Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh vừa kết thúc xét xử phúc thẩm vụ án Đặng Văn Hiến và đồng phạm.
Liên quan đến hành vi nổ súng làm 3 người chết, 13 người bị thương tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Vào ngày 23 tháng 10 năm 2000.
Tuyên y án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông trước đó, phạt bị cáo Đặng Văn Hiến mức án tử hình về tội giết người.
Sau phiên tòa còn có nhiều ý kiến khác nhau và nhiều đơn thư gửi đến Chủ tịch nước về bản án mà hội đồng xét xử đã tuyên.
Ngày 17 tháng 7 năm 2018, Văn phòng Chủ tịch nước đã có công văn số 847 thông báo ý kiến của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Yêu cầu Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phối hợp với Bộ Công an.
Chỉ đạo kiểm tra việc điều tra, truy tố, xét xử vụ án và báo cáo Chủ tịch nước.